Tại thành phố Hồ Chí Minh, từ tháng 6 đến tháng 12 năm 2020, Ủy ban nhân dân thành phố sẽ tổ chức các đoàn đi kiểm tra khảo sát tình hình.
Thực hiện công tác cải cách hành chính năm 2020 tại các cơ quan đơn vị và các quận huyện.
Đoàn sẽ kiểm tra, khảo sát vai trò trách nhiệm của người đứng đầu trong công tác chỉ đạo điều hành.
Và triển khai thực hiện kế hoạch công tác cải cách hành chính của tp hcm tại cơ quan, đơn vị, địa phương.
Công tác phối hợp thực hiện 72 nhóm thủ tục hành chính liên thông giữa Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố với các sở ban ngành.
Ủy ban nhân dân quận huyện. Ngoài ra, đoàn cũng kiểm tra, khảo sát trách nhiệm của người đứng đầu trong các hoạt động công vụ.
Liên quan đến lĩnh vực cấp giấy phép xây dựng tại Ủy ban Nhân dân quận huyện, sở ban ngành có liên quan và một số nội dung khác.
Theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tp Hcm, các đơn vị được kiểm tra giám sát có nhiệm vụ phối hợp chặt chẽ với đoàn.
Báo cáo trung thực, cung cấp kịp thời, đầy đủ, chính xác các thông tin tài liệu có liên quan.